Phát hiện ca bệnh COVID-19 lây nhiễm từ bệnh nhân đang trong thời gian cách ly, giám sát y tế tại thành phố Hồ Chí Minh công bố vào ngày 30 tháng 11, một lần nữa gióng lên tiếng chuông cảnh tỉnh, tiếng cảnh cảnh báo nếu chủ quan lơi lỏng bất kỳ khâu nào trong công tác phòng chống dịch thì nguy cơ dịch quay trở lại trong cộng đồng là hiện thực.
Trong tất cả các cuộc họp của Thường trực Chính phủ, Ban Chỉ đạo Quốc gia về công tác phòng chống dịch, Ban Chỉ đạo, Thủ tướng Chính phủ, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, trưởng Ban Chỉ đạo đều nhấn mạnh nguy cơ dịch COVID-19 xâm nhập luôn thường trực.
Đặc biệt khi mùa đông đến và số lượng các chuyến bay đưa công dân Việt Nam, chuyên gia về nước, trong đó có các chuyến bay thương mại quốc tế gia tăng.

Trên thế giới, dịch bệnh COVID-19 vẫn hết sức phức tạp, mỗi ngày có nửa triệu ca nhiễm mới, hàng chục ngàn người tử vong.